Vào trưa ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Tiền Giang đã phá tụ điểm cờ bạc dưới hình thức đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại một phần đất trống trên địa bàn xã Thới Sơn, thành phố Mỹ Tho.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 9 con gà, tạm giữ 16 điện thoại di động, 9 xe mô tô và gần 70 triệu đồng.
Đồng thời tiến hành làm việc với 18 đối tượng có liên quan đến tụ điểm cờ bạc.
Qua làm việc, các đối tượng thừa nhận hành vi vi phạm, đồng thời khai nhận tụ điểm cờ bạc do đối tượng Hồ Văn Cần.
Sinh năm 1981, trú tại xã Thới Sơn, thành phố Mỹ Tho tổ chức.
Vụ việc đang được phòng cảnh sát hình sự bàn giao cho công an thành phố Mỹ Tho tiếp tục điều tra, củng cố hồ sơ, xử lý các đối tượng theo đúng quy định.